Thưa quý vị, ngày 19 tháng 11, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai cho biết.
Hiện đang tạm giữ 16 đối tượng có hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Theo hình thức lắc tài xỉu ăn tiền với số tiền lên đến hàng chục triệu đồng.
Tại một căn chòi hoang ở xã Phú Thạnh, huyện Nhơn Trạch.
Chiều 18 tháng 11, qua các biện pháp nghiệp vụ, Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Bắt quả tang 16 đối tượng ngụ tỉnh Đồng Nai đang đánh bạc ăn tiền.
Dưới hình thức lắc tài xỉu tại một căn chòi hoang ở xã Phú Thạnh.
Tại đây, lực lượng công an thu giữ hơn 56 triệu đồng tiền mặt, một chén sứ.
Một nắp nhựa, ba hộp xí ngầu và một số dụng cụ các đối tượng dùng để đánh bạc.
Qua sàng lọc các đối tượng khai, sòng bạc này do đối tượng Hà Nguyên Vũ.
Sinh năm 1973, ngụ xã Phú Thạnh, huyện Nhân Trạch cầm đầu, điều hành hoạt động.
Vừa rồi là những tin chính sẽ có trong bản tin hôm nay, thứ sáu ngày 19 tháng 11.
Quý vị đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Bản tin được phát sóng trực tiếp vào lúc 16 giờ hàng ngày.
Thưa quý vị, đường dây buôn bán pháo nổ siêu khủng từ Quảng Trị về Nghệ An vừa bị triệt phá.
Lực lượng chức năng thu giữ 2,4 tấn pháo nổ các loại, trong đó có 11 đối tượng liên quan bị bắt giữ.
Trước đó, vào đầu tháng 10 năm 2021, qua công tác nắm tình hình trên địa bàn.
Công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An đã phát hiện một nhóm đối tượng có hoạt động mua số lượng pháo nổ lớn.
Từ Quảng Trị rồi mang ra địa bàn huyện Nghi Lộc và thành phố Vinh để bán kiếm lời.
Chúng tôi tổ chức quản lý, nắm địa bàn và mở rộng nắm địa bàn ở ngoài huyện và ngoài tỉnh.
Thậm chí là chúng tôi mở rộng nắm tình hình ở các cửa khẩu và nắm các đối tượng ở ngoài địa bàn.
Mà có các biểu hiện đến địa bàn để móc nối với các đối tượng trên địa bàn để mà buôn bán hàng cấm.
Trong cái chuyên án này thì qua công tác nắm địa bàn thì chúng tôi phát hiện.
Một cái nhóm đối tượng thường xuyên là đi vào các địa bàn ở các tỉnh Quảng Trị, Quảng Bình.
Đặc biệt là các đối tượng lên các vùng biên để và có cái biểu hiện là mua bán pháo để đưa về địa bàn để mà bán cho các đối tượng.
Ngày 14 tháng 11 năm 2021, ban chuyên án đã đồng loạt bắt giữ 7 đối tượng.
Thu giữ của các đối tượng hơn 1,5 tấn pháo nổ các loại.
Chúng tôi phải tập trung rất là nhiều lực lượng, phương tiện để đến.
Đi đến các địa bàn, những địa bàn xác minh, nắm địa bàn và xác minh các đối tượng nghi vấn.
Vì vậy nên là cái lực lượng, rồi phương tiện, rồi kinh phí để mà đấu tranh rất là đầu tư rất là nhiều.
Và cái phương thức thủ đoạn hoạt động của các loại đối tượng này.
Thì nó lợi dụng tình hình dịch bệnh và lợi dụng cái công đường.
Nó không đi vào những thời điểm bình thường mà nó đi chọn vào những thời điểm là đêm khuya.

Và thậm chí là nó đi ở những cái cung đường có những đoạn là nó đi tránh vào cái khu vực trung tâm.
Để tránh sự kiểm soát của lực lượng chức năng.
Tiếp tục điều tra mở rộng, ngày 16 tháng 11, Công an huyện Nghi Lộc đã phối hợp với Công an tp Vinh.
Và công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị bắt giữ thêm 4 đối tượng, thu giữ 61 bao tải pháo.
Với tổng trọng lượng khoảng 900 kg.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Tôi tình cờ đi xe khách vào Quảng Trị.
Quen người cầu cửa khẩu Lao Bảo thì hỏi mua pháo thì họ hỏi cân mấy thì nói cân 200 triệu thì mua.
Họ chở ra ngoài Nghệ An cho.
Họ hẹn ra đường năm lấy hàng, tôi với Đạt cũng ra lấy.
Sau đó thì chuyển về xóm 17, xóm 11 của Phúc, Đạt điện cho Phúc.
Ra chở hàng về kho của Phúc để cất giấu.
Tổng số pháo lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ của các đối tượng.
Trên lên tới hơn 2,4 tấn pháo nổ các loại.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết vừa phối hợp cùng lực lượng chức năng.
Phát hiện một phương tiện thủy ghe gỗ vận chuyển số lượng lớn hóa chất và bột đá.
Có xuất xứ nước ngoài và không rõ nguồn gốc, trị giá hàng hóa khoảng 2,6 tỷ đồng.
Trước đó khoảng 7 giờ ngày 18 tháng 11 năm 2021.
Lực lượng chức năng phát hiện ghe gỗ đang neo đậu có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên phương tiện có chứa 1.280 bao, trọng lượng 32 tấn hóa chất xuất xứ nước ngoài.
Bao, trọng lượng 30 tấn bột đá không rõ nguồn gốc và 21 phi nhựa chứa 4.620 lít hóa chất xuất xứ nước ngoài.
Tại thời điểm kiểm tra, chủ lô hàng là ông Nguyễn Văn Pha không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Để chứng minh được nguồn gốc xuất xứ số hàng trên.
Tổ công tác lập biên bản tạm giữ tăng vật, phương tiện để xác minh làm rõ, xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đắk Lắk đang phối hợp cùng với Công an huyện Crong Bông.
Tiếp tục mở rộng điều tra vụ vận chuyển tàng trữ lâm sản trái phép tại buôn Cư Ram, xã Cư Ram, huyện Crong Bông.
Trước đó tại thôn 3 xã Tân Tiến, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk, tổ công tác của phòng cảnh sát môi trường.
Phát hiện tài xế Hoàng Trọng Vương chở theo Lê Quỳnh đang vận chuyển.
Hộp gỗ các loại với khối lượng 0,74 mét khối.
Tại thời điểm kiểm tra, Vương và Quỳnh đã cung cấp một bộ hồ sơ để chứng minh nguồn gốc lâm sản.
Tuy nhiên, qua đối chiếu hồ sơ, tổ công tác phát hiện có sự sai lệch về kích thước giữa bảng kê lâm sản.
Mà các đối tượng đã mua so với bảng kê lâm sản do các đối tượng tự lập để vận chuyển gỗ khi đi trên đường.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra xưởng gỗ của Lâm Hùng.
Tại buôn Cư Đram, xã Cư Đram, huyện Crong Bông.
Tại đây, phát hiện bên trong xưởng có 316 thanh, tấm, hộp gỗ xẻ các loại có khối lượng quy tròn 14,21 mét khối.
Và 63 sản phẩm từ gỗ.
Kiểm tra khu vực xung quanh xưởng gỗ, phát hiện thêm 4 địa điểm tập kết gỗ.
Với hơn 20,9 mét khối gỗ không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Lâm Hùng không hợp tác làm việc.
Không cung cấp hồ sơ thủ tục pháp lý của xưởng gỗ cũng như nguồn gốc lâm sản.
Đối với số gỗ tại xưởng và các bãi tập kết xung quanh xưởng.
Còn tại thành phố Huế, công an phường Tràng An vừa phát hiện bắt quả tang 7 đối tượng.
Có hành vi tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 18 h ngày 15 tháng 11, công an phường Trường An kiểm tra hành chính.
Tại một phòng trọ trên đường Ấu Triệu đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Bùi Xuân Kha.
Sinh năm 1999 có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Kiểm tra trên người đối tượng, lực lượng công an thu giữ một gói ni lông màu xanh.
Bên trong có chứa một trăm tám mươi.
Viên nén màu đỏ, 5 túi ni lông bên trong có chứa chất tinh thể màu trắng.
Ngoài ra, lực lượng công an còn phát hiện một gói ly lông có chứa 12 viên nén màu xanh.
Được cất giấu trong đèn chiếu sáng để dưới giường.
Qua đấu tranh, bước đầu Kha khai nhận đó là ma túy dạng đá và ma túy dạng hồng phiến.
Do Kha mua về sử dụng và bán kiếm lời.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an cũng đã phát hiện 6 đối tượng khác.
Đến để mua ma túy của Kha về sử dụng.
Vào chiều nay, Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt 3 bị cáo.
Nguyễn Thị Mận, 46 tuổi, Nguyễn Thị Anh Thư, 45 tuổi và Huỳnh Thị Kim Đào, 39 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang, tổng cộng 47 năm tù.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo nội dung cáo trạng, các bị cáo đã tìm người để rủ dê lôi kéo.
Tham gia hùn vốn làm thầu.
Để rồi đánh cháo phơi đề hoặc dùng viết mực để có thể xóa được.
Sửa số cho giống với kết quả sổ số.
Từ chật thành trúng dẫn đến thua lỗ và bị hại phải bỏ tiền ra chung.
Bằng thủ đoạn này, vào cuối năm 2016 đến khi bị bắt vào giữa tháng 9 năm 2017.
Hai mươi, các bị cáo đã lừa được nhiều nạn nhân với số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt Nguyễn Thị Mận 17 năm tù.
Nguyễn Thị Anh Thư và Huỳnh Thị Kim Đào, mỗi bị cáo 15 năm tù.
Cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra các bị cáo còn phải chịu trách nhiệm trả lại số tiền.
Đã lừa đảo chiếm đoạt của các bị hại.
Tại phiên tòa xét xử cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Tài.
Cùng với các đồng phạm về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Và lừa đảo chiếm đoạt tài sản diễn ra vào sáng và chiều ngày hôm nay.
Ngày 16 tháng 11, nữ bị cáo Phan Bạch Diệp là người bị cáo buộc.
Gây thiệt hại cho nhà nước 186 tỷ đồng trong việc hoán đổi.
Nhà đất số 57 Cao Thắng để lấy nhà đất số 185 Hai Bà Trưng.
Đã cho rằng mình không lừa đảo, không ký hợp đồng thế chấp.
Nhà số 57 Cao Thắng cho ngân hàng Agribank chi nhánh tp hcm.
Để vay gần 22.000 lượng vàng.
Theo đó, tại phần xét hỏi, bị cáo Dương Thị Bạch Diệp khai vào năm 2000.
Trung tâm ca nhạc nhẹ trụ sở tại 185 Hai Bà Trưng, quận 3, tp Hcm xuống cấp.
Nên đơn vị này liên hệ với công ty Diệp Bạch Dương do bà Diệp làm đại diện.
Theo pháp luật để hợp tác đầu tư và nâng cấp.
Trụ sở. Bà Diệp đã đề nghị hoán đổi để xây dựng trụ sở mới.
Cho trung tâm ca nhạc nhẹ tại khu đất số 57 Cao Thắng, quận 3.
Đổi lại, mặt bằng số 185 Hai Bà Trưng sẽ nhượng lại cho công ty Diệp Bạch Dương.
Nội dung cáo trạng thể hiện trong khi chờ hoán đổi, bà Diệp đã làm thủ tục.
Thế chấp khu nhà đất 57 Cao Thắng cho ngân hàng Aribank chi nhánh tp hcm.
Để vay gần 22.000 lượng vàng. Tuy nhiên tại tòa, bà Diệp cho rằng.
Bản thân không lừa đảo, cũng chưa bao giờ thế chấp nhà đất 57 Cao Thắng.
Đây là hợp đồng bị đánh tráo và lừa dối do Aribank và kế toán trưởng.
Thông đồng để hại bà. Ngoài ra, bà Diệp cho rằng tất cả cáo trạng.
Viện kiểm sát truy tố đều sai nội dung liên quan đến việc thế chấp nhà 57 Cao Thắng.
Những chứng từ trong vụ án này đều là giả mạo, người ta có hơn 5.000 bút lục.
Để bắt mình, nhưng bản thân chỉ có 18 trang tài liệu trên tay.
Đồng thời bà Diệp liên tục khẳng định nhà 57 Cao Thắng không thế chấp cho ai.
Là người trả lời thẩm vấn sau bà Diệp, ông Nguyễn Thành Tài khai.
Việc xem xét hoán đổi nhà không thuộc thẩm quyền của mình.
Tuy nhiên, khi nghe bà Dương Thị Bạch Diệp và ông Vi Nhật Tảo trình bày phương án hoán đổi.
Mang lại lợi ích cho thành phố nên đã ủng hộ và báo cáo chủ tịch.
Ủy ban Nhân dân tp hcm để xin ý kiến chỉ đạo.
Ngày 16 tháng 11, Công an quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã lập hồ sơ lấy lời khai.
Những người liên quan để làm rõ vụ cháy tiệm rửa xe trên đường Nguyễn Sĩ Sách.
Khiến cho nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Trước đó, khuya ngày 15 tháng 11, người dân nghe tiếng cự cãi.
Tại khu vực trước nhà 99 Nguyễn Sĩ Sách, phường 15, quận Tân Bình.
Ít phút sau căn nhà này phát cháy nên gọi báo cơ quan chức năng.
Cảnh sát sau đó có mặt dập tắt ngọn lửa, song nhiều tài sản trong nhà đã bị thiêu rụi.
Căn nhà trên vừa khai trương mở tiệm rửa xe vào sáng cùng ngày, đến tối thì xảy ra cháy.
Công an đang vào cuộc điều tra và xác định người thân của căn nhà đã mua xăng.
Về phóng hỏa gây ra vụ việc. Hiện vụ việc đang được điều tra xử lý theo quy định.
Ngày 16 tháng 11, Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang điều tra.
Làm rõ vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến cho hai thanh niên tử vong trên địa bàn.
Khoảng 2 giờ sáng cùng ngày, người dân sống bên đường Lê Thị Trung.
Phường An Phú, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương nghe tiếng động lớn ngoài đường.
Khi ra kiểm tra thì phát hiện hai thanh niên đã tử vong.
Gần đó là chiếc xe máy biển số 82B1 94819 bị văng vào trước cửa nhà dân hư hỏng nặng.
Công an sau đó có mặt khám nghiệm hiện trường để điều tra làm rõ vụ việc.
Danh tính hai nạn nhân tử vong được xác định là La Văn Thế, 25 tuổi, ngụ Đắk Lắk.
Và Hồ Anh Tuấn, 19 tuổi, ngụ Con Tum.
Theo quan sát, nơi xảy ra vụ việc là một đoạn cua gắt.
Có thể hai thanh niên khi chở nhau ngang qua đây với tốc độ cao.
Không kiểm soát được tay lái dẫn đến tai nạn thương tâm.
Công an thành phố Mỹ Tho đang tạm giữ khẩn cấp đối tượng Phạm Duy Cường.
Sinh năm 1983, ngụ tại ấp Mỹ Thạnh A, xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Trước đó vào lúc 18 h 30 phút ngày 13 tháng 11, Cường điều khiển xe máy.
mang theo hai dao tự chế đến một cây xăng trên đường ấp Bắc, phường 10, thành phố Mỹ Tho.
Để tìm Quỳnh Thái Sang, ngụ huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Sang làm việc chung với Cường tại một công ty trên địa bàn tỉnh Bến Tre.
tp bến tre
Khi gặp Sang, Cường đã chém Sang đứt lìa bàn tay trái, bị thương tay phải.
Sang được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm Tiền Giang.
Sau đó chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy, tp hcm tiếp tục điều trị.
Nguyên nhân ban đầu được xác định do hai bên có mâu thuẫn vào ngày 12 tháng 11.
Và Sang đã đánh và chửi Cường.
Cường giữ ấm ức trong lòng đến tối ngày 13 tháng 11 thì dùng dao gây thương tích cho Sang.
Công an thành phố Mỹ Tho tạm giữ Phạm Duy Cường, đồng thời thu giữ hai dao tự chế.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Tiền Giang cho biết hiện đang tạm giữ hai đối tượng là Trần Thanh Có.
Sinh năm 1999, ngụ tại xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Và Mai Chí Cường sinh năm 2005, ngụ tại huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Vì có hành vi tàn trữ trái phép hung khí nguy hiểm.
Vào lúc 17 h ngày 15 tháng 11, tổ tuần tra kiểm soát phòng cảnh sát cơ động.
Công an tỉnh đang làm nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 50, đoạn thuộc địa bàn ấp Bình.
Long, xã Song Bình, huyện Chợ Gạo thì phát hiện hai đối tượng đi trên xe mô tô.
Biển kiểm soát 63 K5 3350 không đội mũ bảo hiểm có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành chặn dừng.
Hai đối tượng không chấp hành tăng ga bỏ chạy và vứt lại một túi xách màu đen.
Tổ công tác truy đuổi bắt được hai đối tượng, đồng thời kiểm tra bên trong túi sách.
Có 8 thanh kim loại đã được mài nhọn, cán quấn băng keo, mỗi thanh dài khoảng 15 cm.
qua điều tra ban đầu hai đối tượng khai tên trần thanh có sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín
1999, ngụ xã Mỹ Phong, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang và Mai Chí Cường sinh năm 2005.
Ngụ huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng, hiện đang thuê trọ tại phường 2 thành phố Mỹ Tho.
Hai đối tượng khai chúng được một đối tượng ở cảng cá Mỹ Tho thuê giải quyết mâu thuẫn.
Với một nhóm khác với giá 1 triệu đồng.
Đối tượng giao cho Có và Cường 8 thanh kim loại, tuy nhiên chúng đã bị phát hiện.
Trên đường đi chưa kịp gây án.
Tổ công tác bàn giao đối tượng cùng tan vật cho phòng cảnh sát hình sự.
Công an tỉnh điều tra xử lý theo quy định.
Thưa quý vị và các bạn, sau phần xét hỏi sáng nay 17 tháng 11.
Đại diện Viện Kiểm sát giữ quyền công tố tại phiên tòa đã có phần luận tội.
Với các bị cáo.
Viện Kiểm sát Nhân dân khẳng định có đủ căn cứ để truy tố bị cáo.
Dương Thị Bạch Diệp tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, Viện Kiểm sát khẳng định bị cáo Diệp có tài sản tại 57 Cao Thắng.
Và thế chấp vay tại Agribank trước khi mang tài sản này.
Hoán đổi nhà đất 57 Cao Thắng.
Với tài sản 185 Hai Bà Trưng.
Khi bị cáo gửi đơn hoán đổi cho Nguyễn Thành Tài.
Bị cáo Diệp phải biết tài sản này đã bị thế chấp thì không thể hoán đổi.
Nhưng bị cáo chỉ mang bản phô tô đi mà không thông báo cho Ủy ban nhân dân.
Thành phố biết việc tài sản này đã được thế chấp.
Trong phiên tòa trước đó, bị cáo Diệp nói đã báo cho bị cáo Vi Nhật Tảo.
Điều đó cho thấy bị cáo Diệp thế chấp tài sản 57 Cao Thắng tại ngân hàng.
Kết quả điều tra xét hỏi công khai tại phiên tòa, bị cáo thừa nhận.
Sau khi hoán đổi sẽ thay thế 185 Hai Bà Trưng với 57 Cao Thắng.
Với các căn cứ nêu trên, có đủ cơ sở để khẳng định bị cáo Diệp đã mang tài sản.
Cao Thắng đi thế chấp tại ngân hàng nhưng vẫn mang tài sản này đi hoán đổi.
Do đó, đủ căn cứ để truy tố tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Thành Tài vì tin tưởng cấp dưới nên bị cáo Tài thừa nhận trách nhiệm.
Việc nhà nước bị mất tài sản.
Bị cáo có giao cho văn phòng nhưng không kiểm soát được.
Nên bị thất thoát tài sản của nhà nước.
Hành vi của tất cả các bị cáo đều đặc biệt nghiêm trọng, là nguyên nhân dẫn đến.
Chuyển quyền sở hữu tài sản 185 Hai Bà Trưng trái pháp luật.
Do đó, các bị cáo bị viện kiểm sát đề nghị mức án như sau.
Dương Thị Bạch Diệp tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, mức án tù trung thân.
Bị cáo Nguyễn Thành Tài bị đề nghị 5 đến 6 năm tù, Vi Nhật Tảo 5 đến 6 năm tù.
Các bị cáo còn lại bị đề nghị 3 đến 5 năm tù cùng về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Tại quốc lộ 16C thuộc địa bàn huyện Quan Hóa, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phối hợp với đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Thanh Hóa phá thành công chuyên án.
Bắt quả tang đối tượng Lý A Giao, chú tại huyện Mường Lát, đang vận chuyển trái phép ma túy từ Lào về Thanh Hóa tiêu thụ.
Lực lượng công an đã thu giữ 2.200 viên hồng phiến và gần 200 g heroin cùng nhiều tăng vật có liên quan.

Là đối tượng trong đường dây mua bán ma túy từ Lào về Việt Nam. Các đối tượng đã thuê Giao vận chuyển số ma túy nói trên đi tiêu thụ với giá 10 triệu đồng.
Hiện Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự đối tượng Lý A Giao để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cũng liên quan đến ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tạm giữ hình sự, đang tạm giữ 7 đối tượng cùng trú tại huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy.
Dạng sáng ngày 16 tháng 11, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thị xã Phú Mỹ kiểm tra căn biệt thự của Huỳnh Văn Lượng.
Quê Kiên Giang, thuê tại phường Phú Mỹ, thị xã Phú Mỹ, phát hiện bắt quả tang 10 nam thanh niên và nữ thanh niên cùng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận cả nhóm đã liên hệ với Lượng thuê địa điểm.
Đồng thời yêu cầu Lượng cung cấp cho nhóm một gói ma túy tổng hợp dạng khay và 5 viên thuốc lắc.
Cơ quan công an cho biết căn nhà này được Lượng thuê của một người dân từ cuối tháng 9 năm 2021 để làm địa điểm tổ chức sử dụng ma túy.
Khách vào sử dụng ma túy tại đây phải trả thuyền thuê phòng cho Lượng 3,5 triệu đồng.
Liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản xảy ra vào ngày 16 tháng 11.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đầm Rơi, tỉnh Cà Mau đang.
Giữ Nguyễn Phước Thời, trú tại thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Dạng sáng ngày 16 tháng 11, tại khu vực phường 7, lực lượng tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự tổ 21.
Công an tỉnh Cà Mau phát hiện Nguyễn Phước Thời chở một kết sắt có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng phương tiện và kiểm tra nhưng Thời luôn quanh co, không thành khẩn khai báo.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã mời Thời về cơ quan để làm rõ.
Qua đấu tranh, Nguyễn Phước Thời thừa nhận đã thực hiện hành vi trộm kết sắt của bưu điện huyện Đầm Rơi.
Qua test nhanh, Thời dương tính với chất ma túy.
Được biết, Thời có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa chấp hành xong án phạt tù thì tiếp tục tái phạm.
Có hai tiền án là trộm cắp và cướp giật tài sản và cũng vừa mới ra tù nhưng không chịu hoàn lương.
Đối tượng Trần Văn Mong tiếp tục gây ra hàng loạt vụ cướp giật vé số của người lớn tuổi và người tàn tật để lấy tiền tiêu xài. Vào ngày.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với Trần Văn Mong về tội cướp giật tài sản.
Nhận được tin báo của một người phụ nữ lớn tuổi hành nghề bán vé số bị một thanh niên đi xe máy cướp giật hơn 60 tờ vé số.
Nên công an phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá đã tiến hành điều tra thì phát hiện đối tượng gây án chính là Trần Văn Mong.
Tại cơ quan công an, Mong thừa nhận đã gây ra vụ cướp giật nói trên và cũng với thủ đoạn tương tự đã thực hiện trót lọt 3 vụ cướp giật vé số của 3 người tàn tật và người già.
Tất cả vé số cướp giật được mong đem bán lại cho một đại lý để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt ba bị cáo Nguyễn Thị Mận 46 tuổi, Nguyễn Thị Anh Thư 45 tuổi và Huỳnh Thị Kim Đào 39 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Vị Thanh của tỉnh Hậu Giang, tổng cộng 47 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo nội dung cáo trạng, các bị cáo đã tìm người để rủ dê, lôi kéo tham gia hùn vốn làm thầu đề, rồi đánh cháo phơi đề.
Hoặc dùng viết mực có thể xóa được để sửa số cho giống với kết quả sổ số, từ trượt thành chúng dẫn đến thua lỗ và bị hại phải bỏ tiền ra chung.
Bằng thủ đoạn này thì từ cuối năm 2016 đến khi bị bắt vào giữa tháng 9 năm 2020, các bị cáo đã lừa được nhiều nhiều nạn nhân với số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Tòa nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt Nguyễn Thị Mận.
17 năm tù, Nguyễn Thị Anh Thư và Huỳnh Thị Kim Đào mỗi bị cáo 15 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, các bị cáo phải có trách nhiệm trả lại số tiền đã chiếm đoạt của các bị hại.
Tại quốc lộ 16C thuộc địa phận xã Hiền Kiệt, huyện Quan Hóa, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phối hợp với đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Thanh Hóa phá chuyên án, bắt quả tang đối tượng Lý A Giao.
Ở bản Cá Giáng, xã Trung Lý, huyện Mường Lát đang vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Thanh Hóa tiêu thụ.
Lực lượng công an đã thu giữ 2.200 viên hồng phiến và gần 200 gram heroin cùng nhiều tăng vật khác.
Lý A Giao là đối tượng trong đường dây mua bán ma túy từ Lào về Việt Nam.
Các đối tượng đã thuê giao vận chuyển số ma túy nói trên đi tiêu thụ với giá 10 triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự đối tượng Lý A Giao để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vào đêm ngày hôm qua tại km 706 quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy của tỉnh Quảng Bình.
Tổ tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã bắt giữ đối tượng vận chuyển tàng trữ ma túy.
Lực lượng chức năng tiến hành dừng xe ô tô mang biển kiểm soát 74A 14541 do Phan Lê Huy, sinh năm 1975, trú tại tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện trên xe ô tô có một số vũ khí thô sơ và một gói ni lông bên trong chứa 602 viên nén màu hồng và 6 viên nén màu xanh.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Phan Đê Huy khai nhận số viên nén nói trên là ma túy dạng hồng phiến.
Tổ công tác đã lập biên bản bàn giao đối tượng Phan Lê Huy và tang vật cho công an huyện Lệ Thủy điều tra xử lý theo quy định.
Biến quán karaoke trở thành địa điểm để các đối tượng tập trung tổ chức sử dụng.
Trái phép chất ma túy. Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội vừa triệt phá ổ nhóm tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy trong một quán karaoke trên địa bàn huyện Đông Anh.
Bằng những thủ đoạn tinh vi thì các đối tượng trong vụ án này đã bất chấp lệnh cấm lén lút hoạt động.
Đối tượng chủ mưu của vụ án là Nguyễn Ngọc Phương, sinh năm 1988, trú tại xã Cổ Loa, huyện Đông Anh.
Bất chấp lệnh dừng hoạt động các quán karaoke để phòng chống dịch bệnh, Phương cùng đồng bọn.
Vẫn lén lút mở cửa đón khách, thậm chí trực tiếp bán ma túy và tổ chức chứa chấp cho khách đến quán sử dụng ma túy tổng hợp.
đối tượng chủ mưu của vụ án là nguyễn ngọc phương sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi tám chú tệ xã cổ loa huyện đông anh
bất chấp lệnh dừng hoạt động các quán karaoke để phòng chống dịch bệnh phương cùng đồng bọn